Điều đáng nói là những hành vi này không xuất phát từ sự bồng bột thiếu hiểu biết.
Mà trước khi gây án, các đối tượng đều có động cơ phạm tội và thủ đoạn được tính toán kỹ lưỡng.
Thậm chí đã hình thành các băng nhóm tội phạm có tính nguy hiểm cao.
Do đó, các vụ phạm tội gần đây để lại hậu quả nghiêm trọng đã gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Vụ việc đáng chú ý nhất phải kể đến thời gian gần đây là vụ việc nam thanh niên đâm bố ruột.
vì bố say xỉn.
Khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 11, Thuận 18 tuổi, thấy bố là ông CTT 45 tuổi đang ngồi uống rượu một mình tại phòng khách.
Thuận can ngăn cha không nên uống rượu nhiều thì hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ông Tê cầm gậy sắt đánh nhiều phát vào đầu và lưng Thuận.
Bị bố đánh đau, Thuận đã dùng một con dao bấm dài khoảng 17 cm đâm một nhát vào mạn sườn bên trái của ông Tê.
ông t được mọi người đưa đi cấp cứu ở trung tâm y tế huyện đắc tô

Nhưng đã tử vong vào lúc 22 giờ cùng ngày với vết thương thủng tim.
trong những ngày đầu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã xảy ra liên tiếp các vụ trọng án.
hành vi diễn tử tử của ông t

Điều đặc biệt hơn, các đối tượng phạm tội trong độ tuổi thanh thiếu niên chiếm một nửa số vụ.
Có thể thấy nguyên nhân chủ yếu các vụ án là do nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận thanh thiếu niên còn hạn chế.
Dễ bị kích động dẫn đến các hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Trước cái tình hình đó, phòng cảnh sát hình sự tham mưu cho Đảng ủy, ban giám đốc công an tỉnh.
Xây dựng cái kế hoạch thực hiện công tác điều tra cơ bản của hệ lực lượng cảnh sát hình sự. Trong đó chúng
Chú ý đến hai chuyên đề, đó là cái chuyên đề phòng ngừa đối với các tội phạm xâm phạm tính mạng sức khỏe.
Có chuyên đề nữa là phòng ngừa đối với các cái tội phạm liên quan đến các cái lứa tuổi thanh thiếu niên dưới 18 tuổi.
Rồi phối hợp với một số các cái trường trên địa bàn.
Làm công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong cái lứa tuổi học sinh.
Chính thời gian rảnh rỗi trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Cộng với sự đồng thuận của mạng xã hội đã khiến gia tăng những mâu thuẫn không đáng có ở lứa tuổi vị thành niên.
Cụ thể là mới đây ở Đà Nẵng, một thanh niên 13 tuổi trú quận Liên Chiểu.
Đã cầm hung khí đi trả thù với một nhóm thanh niên khác, trú phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn và bị tử vong tại chỗ.
Mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bàng hoàng.

mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bằng hoàng

mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bằng hoàng
mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bằng hoàng
cụ thể là mới đây ở đà nẵng một thanh niên mười ba tuổi chú phường khuê mỹ quận ngũ hành sơn và bị tử vong tại chỗ
mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bằng hoàng
mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bằng hoàng
Hằng ngày không có lo lắng, nhưng mà không biết rằng con cái của mình là thường xuyên tụ tập dẫn đến đánh nhau như vậy.
Các bậc phụ huynh cũng như nhà trường cần quản lý chặt chẽ giáo dục để những thanh thiếu niên trên đến nhà trường đi học và hạn chế đến mức thấp nhất việc tụ tập và xảy ra những vụ việc tương tự.
Có thể nói những nguyên nhân chính dẫn đến thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đến từ gia đình.
Sự tan vỡ gia đình khiến các em bị khủng hoảng tâm lý, ít được quan tâm dạy bảo nên dễ rơi vào con đường tội lỗi.
Đặc biệt trong thời buổi công nghệ, mạng xã hội phát triển là nét mới so với trước đây.
Hành vi của người trẻ do tác động của mạng xã hội lan truyền nhanh, dẫn đến những mâu thuẫn xúc phạm lẫn nhau, từ đó dẫn tới những người trẻ có cư xử bạo lực, vi phạm pháp luật.
Những vụ án gần đây với tính chất hết sức nghiêm trọng đã cho thấy sự thiếu hụt về mặt kỹ năng sống, cách ứng phó với các tình huống xã hội. Cái vụ hỗn chiến xảy ra, chúng ta thấy là bắt nguồn từ những cái mâu thuẫn rất là nhỏ nhặt. Có khi chỉ